Ngày mùng 2 tháng 9 năm nay, ông Vo cùng các cháu đón Tết độc lập tại nhà. Những câu chuyện ký.
Ức và kỷ niệm trong những dịp lễ mùng 2 tháng 9 trước đây, ông và cháu cùng kể cho.
Nhau nghe. Tình hình dịch bệnh đã làm thay đổi kế hoạch của gia đình ông. Con biết ngày mùng 2 tháng 9 là ngày Quốc khánh của dân tộc ta, là ngày mà ông bà bố mẹ sẽ chở con đi lên Lăng Bác chơi. Nhưng do năm nay dịch.
Covid-19 diễn biến nên ông bà bố mẹ không được chở con lên Lăng Bác được. Còn đúng ra nếu không giãn cách thì anh em có thể là ngồi uống chén nước để bình luận.
Để nói chuyện về cái cuộc cách mạng tháng 8 thành công và mùng 2 tháng 9. Nhưng đến bây giờ thì chúng.
Ta tự ông bà con cháu cùng gia đình ôn lại, thí dụ tôi là ông.

Còn đây là lần đầu tiên bà Bình không đón mừng ngày Quốc khánh cùng gia đình. Thay vào đó,
Bà cùng với các thành viên trong tổ Covid cộng đồng đón Tết độc lập với nhiệm vụ đặc biệt.
Tham gia trực chốt trong cả 4 ngày nghỉ lễ. Với bà, đó cũng là cách để đóng góp phần nào.
Sức nhỏ bé của mình vào công cuộc chống dịch bệnh.
Hôm nay thì tôi làm bảo vệ, thành ra tôi cũng trực. Chúng tôi cũng đi treo cờ với những nhà mà.
Không có ở đây, còn những nhà ở đây chúng tôi cũng nhắc nhở đi treo cờ và rất đầy đủ và đều đặn.
Hà Nội vẫn đang trong đợt giãn cách xã hội thứ ba, những hoạt động kỷ niệm, vui chơi bị tạm dừng.
Thế nhưng từ nhà ra ngõ, từ ngõ nhỏ ra tới phố lớn, tại các tòa trung cư, tổ dân phố.
Hay thậm chí tại các ngõ xóm nhỏ, dù là khu vùng xanh hay khu đang cách ly, phong tỏa.
Người dân vẫn không quên treo cờ Tổ quốc chào mừng kỷ niệm 76 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Không khí mừng Tết độc lập năm nay hoàn toàn khác biệt so với mọi năm.
Mọi năm thì có khi là vẫn tổ chức cái vui chơi cho các hộ gia đình.
Rồi các cháu ôn lại những ngày lịch sử, những ngày kỷ niệm trọng đại của đất nước.
Nhưng mà năm nay do tình hình dịch bệnh là chúng ta chỉ có treo cờ, còn tất cả các hộ dân là phải ở trong nhà.
Gia đình là ông bà con cháu ở trong nhà cùng đón cái mùng 2 tháng 9, nó bình thường như vậy thôi.
Còn nếu được ra đường mà không phải giãn cách thì nó sẽ có cái không khí khác.
Còn đâu không khí này là không khí trong cùng gia đình với nhau.
Quảng trường Ba Đình, nơi ghi dấu cách đây tròn 76 năm cùng bản tuyên ngôn độc lập.
Và sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hình ảnh rực đỏ lá cờ Tổ quốc tung bay khiến mỗi chúng ta càng thêm xúc động.
Và càng thôi thúc hơn khát vọng mong muốn dịch bệnh sẽ mau qua.
Cuộc sống bình thường mới sẽ.
Sớm trở lại.
Cũng sẽ rất là mong muốn mừng được dự các Tết độc lập.
Để cho đất nước càng ngày càng đẹp hơn.
Cũng mong là bệnh dịch sớm được đẩy lùi.
Để năm sau chúng tôi lại có cái dịp, có cơ hội để chúng tôi ôn lại.
Được cái thời khắc lịch sử mà cha ông ta đã dành.